Sau thời gian nỗ lực chuẩn bị, tập huấn đầy đủ về kỹ thuật xét nghiệm và an toàn sinh học.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lào Cai đã được Bộ Y tế cho phép xét nghiệm COVID-19.
Phòng xét nghiệm của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lào Cai có cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Phương tiện phù hợp để thực hiện xét nghiệm real time.
Cán bộ thực hiện được tập huấn về kỹ thuật xét nghiệm và an toàn sinh học.
Phòng xét nghiệm bảo đảm an toàn sinh học cấp 2 và được Viện Pasteur tp Hcm đánh giá xác nhận đủ năng lực xét nghiệm.
Hiện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lào Cai là một trong 22 đơn vị trên cả nước được Bộ Y tế cho phép xét nghiệm COVID-19.
Qua đó đẩy nhanh kết quả xét nghiệm, đồng thời giúp tỉnh chủ động trong công tác phòng chống dịch, giảm tải cho Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.